Thưa quý vị, Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa giải cứu một cô gái.
Đang ngồi trong quán nước thì bất ngờ cầm kéo lao ra đường, chặn xe đầu kéo, rồi leo lên nóc xe la ó và cố thủ.
Nhận được tin báo về vụ việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để động viên và khuyên giải cô gái nhưng bất thành.
Cô gái đã tiếp tục chĩa kéo về phía tổ công tác.
Rất nhanh, hai cán bộ công an phường cùng người dân leo lên nóc xe, lợi dụng lúc cô gái không để ý đã lao vào khống chế và đưa xuống đất an toàn.
theo người nhà cô gái đã có biểu hiện trầm cảm sau sinh kéo dài